Nhân dịp kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975,
Tháng 4 năm 2019, Ủy ban Nhân dân xã Ayun Hạ, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai đã tổ chức lễ cầu mưa của vị vua lửa Pơ Tao Apui.
Đây không chỉ là nghi lễ quan trọng của người Gia Rai cầu mong cho mùa màng tươi tốt, mưa thuận gió hòa.
Mà còn tiếp tục phát huy quảng bá về lễ cầu mưa, di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia được công nhận vào năm.
2015. Khi những trái di dô bắt đầu khô, báo hiệu cho vụ mùa mới, người Gia Lai lại tìm đến vị vua lửa Pơ Tao Apui giúp đỡ cầu mưa cho buôn làng.
Người Gia Lai tin rằng những lời khấn cầu mưa của Pơtao Apui chỉ thực sự linh nghiệm khi đó là ý nguyện chung của tất cả mọi thành viên trong cộng đồng.
Dù vị vua lửa đã thất truyền sau 14 đời, nay với sự hỗ trợ của địa phương, một nghi lễ cầu mưa được phục dựng.
Người Gia Lai trong vùng tin rằng với những quyền năng đặc biệt và ước nguyện của buôn làng.
Pờ Tào Apui là người liên hệ với thần linh để gọi mưa về tưới mát ruộng rẫy.
Lễ cầu mưa đối với dân làng là rất quan trọng.
Vào vụ mùa hay trời Tây Nguyên khô khát, bà con mang heo, mang trâu đến để vua lửa khẩn cầu cho Giang.
Mong cho Giang phù hộ cho bà con được mưa thuận gió hòa.
Để dân làng không có người ốm đau, sức khỏe.
Việc tái hiện được nguyên bản nghi lễ của một hoạt động văn hóa đậm nét của cư dân nơi đây.
Đã chứng tỏ sức ảnh hưởng sâu đậm trong đời sống văn hóa.
Mạch nguồn truyền thống đó vẫn chảy từ xưa đến nay.
Giờ đây, lễ cúng cầu mưa không đơn thuần là nghi lễ cầu mong mưa thuận gió hòa.
Mà đó còn là hoạt động tìm sự nhân hòa qua việc kết nối.
Thắt chặt hơn nữa mối liên kết trong cộng đồng của các dân tộc anh em sinh sống ở nơi vùng đất này.
Là bao đời nay là gồm 14 thứ đời của vua lửa để lại.
Bởi vậy là tuyên truyền cho bà con là nhận thức thứ nhất là bảo vệ những cảnh quan.
Thứ hai là bảo tồn những bản sắc văn hóa.
Thứ ba là giữ gìn những là ngôi nhà, rồi giữ gìn những thanh gươm của ông để lại.
Sau nhiều năm vắng bóng, lễ cúng cầu mưa đã được địa phương phục dựng thành công.
Ngay tại Plei ơi, ngôi làng của vị vua lửa.
Cùng với nghi lễ là các hoạt động giao lưu văn hóa.
Văn nghệ đặc trưng của các đồng bào dân tộc sinh sống trên địa bàn.
Qua đây cũng là dịp để địa phương quảng bá hình ảnh.
Giới thiệu đến du khách gần xa về những giá trị văn hóa lịch sử.
Góp phần bảo tồn phát huy giá trị truyền thống của đồng bào các dân tộc nơi đây.